Chiều nay ngày 21 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 12 khóa 8.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, 6 tháng đầu năm 2017, công tác mặt trận trên cả nước tiếp tục đổi mới, thiết thực, hiệu quả.
Trong đó, hệ thống mặt trận các cấp đã tập trung triển khai chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Các chương trình giám sát và phản biện xã hội đã bám sát yêu cầu của đất nước và nhân dân quan tâm.
Các cuộc vận động, phong trào thi đua của mặt trận và các tổ chức thành viên đã góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước cũng như bảo đảm an sinh xã hội.
Bên cạnh đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng việc ký ban hành nghị quyết liên tịch quy định chi tiết về hình thức giám sát và phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vừa qua là văn bản pháp lý quan trọng nhằm tiếp tục phát huy hơn nữa vai trò của mặt trận trong thời gian tới.
Ngoài thảo luận và cho ý kiến về kết quả công tác mặt trận 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, hội nghị lần này sẽ thông qua tờ trình về công tác nhân sự của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.